Ngày hôm nay, mặt hàng ga lại tăng đến mức giá kỷ lục, tăng thêm 17.000 đồng với một bình ga loại 12 kg.
Như vậy, người tiêu dùng phải chi trả nửa triệu đồng sau 9 lần tăng giá liên tiếp.
Từ đầu năm đến nay, giá ga tăng đến 9 lần.
Lần tăng cao nhất là vào đầu tháng 10 lên 440.000 đến 450.000 đồng một bình 12 kg.
Giờ thay một bình ga người dùng phải chi gần nửa triệu đồng.
Thậm chí các sản phẩm như Ga Pacific, Vimexco Ga và City Petro đều tăng giá.
Giá bán lẻ đến người tiêu dùng vượt 501.000 đồng một loại bình 12 kg.
đồng loại bình 12 kg nhựa vip.
Giá ga trong nước tăng cao do giá nhiên liệu trên thế giới tăng.
Trong khi nhu cầu sử dụng ga sửa ấm vào mùa đông cũng tăng mạnh.